Liên quan đến việc phát hiện một nam thanh niên tử vong bất thường dưới sông trong tình trạng lõa thể, được người dân phát hiện vào sáng ngày hôm qua tại khu vực giáp ranh giữa huyện Ân Thi và huyện Mỹ Hào của tỉnh Hưng Yên, Công an tỉnh Hưng Yên cho biết đơn vị đang tích cực điều tra nguyên nhân của cái chết bất thường này. Vào sáng ngày 22 tháng 5, người dân phát hiện một nam thanh niên không mặc.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé